Đã đóng hơn 140 triệu đồng rồi được chuyển đến bệnh viện MCAS ở quận 10 thành phố Hồ Chí Minh.
Để phẫu thuật hút mỡ và cắt da bụng.
Mặc dù lúc thực hiện phẫu thuật cô gái này đã mang thai được hơn 4 tuần.
Nhưng phía thẩm mỹ viện tuy đã thực hiện nhiều thủ tục khám sức khỏe.
Nhưng không biết là do không phát hiện hay phát hiện ra rồi mà vẫn cố tình thực hiện phẫu thuật cho cô.
Em hỏi là thế trước khi làm thì cần những thủ tục gì?
Thì bác sĩ bảo em là phải kiểm tra hết sức khỏe một cách đầy đủ.
Nếu chị đủ điều kiện và không mang thai và không có bất kỳ một tình trạng gì hết như tiểu đường, mỡ máu.
Với cả máu đông máu chảy thì mới được làm.
Thế nên là khi mà các bạn kiểm tra cho em xong thì các bạn bảo là ok, tình trạng sức khỏe rất là tốt.
Hôm sau làm luôn, làm được luôn, không có vấn đề cả.
Một tháng sau cô liên tục bị đau và mệt mỏi.
Kết quả khám tổng quát cho thấy cô đã có thai 8 tuần tuổi.
Nạn nhân cho rằng các bác sĩ ở bệnh viện thẩm mỹ đã khám và xét nghiệm máu cho cô không đảm bảo chuyên môn.
Nay thì cô phải đứng trước hai lựa chọn, giữ lại đứa bé trong khi đã cắt da bụng và dùng rất nhiều kháng sinh.
Hoặc phải phá thai khi vị trí thai nhi và vết mổ chỉ cách nhau 6 mm.
Cả hai đều có thể nguy hiểm đến tính mạng.
Ngay khi nhận được thông tin, phóng viên của truyền hình Công an Nhân dân đã tìm đến thẩm mỹ viện.
và đưa cô đến thẩm mỹ viện
cô đã đưa cô đến thẩm mỹ viện đưa cô đến thẩm mỹ viện đưa cô đến thẩm mỹ viện đưa cô đến thẩm mỹ viện
cô đã đưa cô đến thẩm mỹ viện đưa cô đến thẩm mỹ viện